Từ Công an tỉnh Lai Châu cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Dương Ngọc Duy, trú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là giống cây trồng. Tại cơ quan công an, Duy khai nhận trước đây từng là nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần vật tư kỹ thuật nông nghiệp Bắc Giang, được giao phụ trách phát triển thị trường tỉnh Lai Châu.
Cuối năm 2023, Duy bị công ty cho nghỉ việc.
Do am hiểu lúa giống F1 WU11 là giống lúa đang được người dân Lai Châu ưa chuộng, có giá bán cao 140.000 đồng một kg, Duy nảy sinh ý định làm giả loại giống lúa này để bán kiếm lời.
Từ tháng 1 năm 2024, Duy mua 10 tấn thóc bình thường với giá 18.000 đồng một kg, rồi lên mạng internet đặt mua bao bì có hình thức giống với bao bì sản phẩm lúa giống F1 Đắc Ư 11 của công ty cổ phần vật tư nông nghiệp Bắc Giang độc quyền phân phối.
Sau đó đối tượng mua các máy móc thiết bị rồi thuê người trộm.
Thuốc xử lý hạt giống với thóc vào bao bì in nhãn mát.
Kết quả, Duy làm giả được gần 4 tấn và trở lên tỉnh Lai Châu trao bán cho một số đại lý quen từ trước.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, lực lượng chức năng thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan.
Truy thu hơn 3 500 kg giống lúa giả đối tượng đã bán cho các đại lý.
Thưa quý vị và các bạn, thủ đoạn hack hay còn được gọi là tấn.
Công chiếm quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội để đi lừa vay tiền bạn bè đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên gần đây lại xuất hiện thêm thủ đoạn mới đã khiến không ít người bị sập bẫy này.
Đó là tên tài khoản mạng xã hội nhận tiền trùng cả tên tài khoản ngân hàng.
Chỉ khác số tài khoản khiến nhiều người bị lừa đến hàng trăm triệu đồng qua mạng. Kiểu đấy. Còn.
Là sinh viên chưa có thu nhập.
Nhưng Phương Linh cũng là trường hợp bị các đối tượng lừa đảo.
Nhắm đến. Dù có nhiều cảnh giác với việc lừa đảo trên mạng xã hội.
Nhưng Phương Linh một phút nhẹ dạ đã sập phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Bởi lần này, thủ đoạn của chúng sử dụng đã có sự thay đổi khiến Phương Linh không lường trước.
Trên thực tế thì những cái trường hợp mà bị hack Facebook sau đấy là vay tiền bạn bè.
Người thân để mượn tiền thì sẽ xuất hiện rất là nhiều.
Và đây là một chiêu thức lừa đảo khá là cũ và mọi người đã cảnh giác rất là nhiều với cái chiêu thức này.
Tuy nhiên thì với cách đây vài ngày thôi thì em đã có một người bạn của em đã nhắn tin về vay tiền.
Thì lúc đầu là em cũng không tin vì là em cũng đã là bỏ qua cái tin nhắn đấy.
Tuy nhiên thì khi mà em kiểm tra số tài khoản thì em lại cảm thấy.
Em lại thấy rất là bất ngờ vì là số tài khoản này là trùng hợp với người bạn của em.
Và cái cách nhắn tin cũng như là cách nói chuyện thì khá là giống với một người bạn bình thường.
Tức là nó giống như là bạn.
Thế là em đã tin ngay lập tức khi mà kiểm tra cái số tài khoản đấy.
Nhiều chuyên gia nhận định đây là thủ đoạn mới.
Các đối tượng lợi dụng chính sách cho đăng ký tài khoản online của các ngân hàng để đăng ký tài khoản ngân hàng online.
Sau đó, chúng dùng tài khoản này để nhận tiền lừa đảo.
Hoặc các đối tượng có thể mua trên chợ đen hoặc thuê những người nhẹ dạ đăng ký hộ tài khoản ngân hàng với người đứng tên bất kỳ.
Hiện nay thì có cái tình trạng đó là do cái sự quản.
Lý của chúng ta về cái việc là mua được những cái tài khoản về hoặc là đăng ký những cái tài khoản ngân hàng ấy nó chưa thực sự chặt chẽ.
Có những ngân hàng thì cho đăng ký online.
Và chính vì điều này mà khi mà những cái thông tin mà bị lộ lọt về những cái thông tin cá nhân, về những cái căn cước hoặc là những cái giấy tờ tùy thân khác.
Nó đang bị lộ lọt, vẫn còn chưa giải quyết được.
Thì nhờ những cái giấy tờ này mà các đối tượng đã có thể đã lập lên được những cái tài khoản mang tên của rất nhiều người.

Chưa kể đến là nó có thể.
Có một cái nguồn khác, đó là mua hoặc thuê những cái tài khoản cá nhân của những người khác.
Ví dụ như các đối tượng là các em sinh viên hoặc là những người mà lao động mà có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Họ chỉ cần vài chục nghìn, có khi là vài chục nghìn thôi.
Thì họ cũng có thể là cho mượn hoặc cho thuê hoặc cũng thể là bán cái tài khoản cá nhân đó cho các đối tượng này.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân, trước hết cần cảnh giác với bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội.
Và để bảo mật tài khoản ngân hàng, người dân tuyệt đối không chia sẻ.
Thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, số thẻ tín dụng hoặc mã OTP.
Với bất kỳ ai qua tin nhắn, email hoặc cuộc gọi không mong muốn.
Một cái nguyên tắc rằng là dù có mượn tiền đi chăng nữa thì cũng vẫn phải thông qua những cái cuộc điện thoại xác minh.
Cuộc điện thoại ở đây, kể cả việc điện thoại qua các phương tiện mạng xã hội hiện nay cũng không còn được tin tưởng nữa.
Bởi vì đã có rất là nhiều cái công nghệ được áp dụng vào, như công nghệ AI chẳng hạn.
Để mà có thể là giả giọng nói, giả cái khuôn mặt hình ảnh.
Để mà tiếp cận, ngay cả khi gọi điện thông qua các mạng xã hội hiện nay thì cũng không còn lạ.
Cái phương pháp kiểm tra một cách an toàn nữa. Cho nên khi mà có.
Một bất cứ một cái lời đề nghị nào trong việc vay mượn tiền thì trước khi.
Mà mình có cái ý định chuyển khoản cho bạn thì mình cần phải gọi lại cho bạn.
Bằng số viễn thông để từ đó mới xác định được là có chính xác là bạn.
Mình đang có cái nhu cầu vay tiền hay không.
Đối với vấn đề bảo mật tài khoản Facebook, các chuyên gia cũng đề nghị người dân tuyệt đối.
Không click vào bất kỳ link nào.
Mà kẻ gian gửi qua tin nhắn. Cần phải cập nhật mật khẩu thường xuyên.
Thay đổi mật khẩu định kỳ và sử dụng mật khẩu mạnh. Cần kiểm tra.
Và quản lý các thiết bị đã đăng nhập vào tài khoản Facebook để phát hiện.
Và ngắt kết nối các thiết bị không mong muốn.
Tại tờ trình Chính phủ dự thảo nghị định mới thay thế các nghị định trước đây.
Về kinh doanh xăng dầu, Bộ Công Thương đề xuất các doanh nghiệp đầu mối.
Có thể được tự quyết giá bán xăng dầu, nhà nước chỉ công bố giá thế giới bình quân 15 ngày.
Theo quy định hiện hành, nhà nước đưa ra giá cơ sở để làm căn cứ điều hành giá bán lẻ xăng dầu.
Tức là mức giá điều hành do nhà nước công bố giống như giá trần để các doanh nghiệp.
Tự xác định giá bán lẻ trong hệ thống. Tuy nhiên, ở lần xây dựng nghị định mới.
Bộ Công Thương đề xuất nhà nước không điều hành giá xăng dầu mà công bố giá thế giới bình quân.
Ngày và một số chi phí cố định. Dựa trên dữ liệu này, các doanh nghiệp đầu mối.
Sẽ tự đưa ra giá bán tối đa.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, kim ngạch xuất nhập khẩu quý 1 năm 2024 đạt 178,04 tỷ usd.
Tăng 15,5% so với cùng kỳ năm trước. Cán cân thương mại hàng hóa xuất siêu 8,08 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, tính chung quý 1 năm 2024, giá kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 93,06 tỷ usd.
Tăng 17% so với cùng kỳ năm trước. Kim ngạch nhập khẩu hàng hóa đạt 84,98 tỷ usd, tăng 13.
Trong quý I có 16 mặt hàng đạt kim ngạch từ 1 tỷ usd trở lên, trong đó có 4 mặt hàng đạt kim ngạch.
Trên 5 tỷ usd thuộc nhóm điện tử và dệt may. Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu quý.
Nhóm hàng nhiên liệu và khoáng sản ước đạt 1,18 tỷ usd, nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt 82.
hai tỷ usd, nhóm hàng nông lâm sản ước đạt 8 tỷ usd.
Nhóm hàng thủy sản ước đạt 1,86 tỷ usd.
Về thị trường xuất nhập khẩu hàng hóa quý 1 năm 2024, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 26,2 tỷ usd. Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 29.
Tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị và các bạn, một túi táo nhỏ có giá 200.000 đồng hay 4 chiếc bánh rán.
Được bán với giá 50.000 đồng. Những vụ việc này một lần nữa lại dấy lên trong dư luận về thực trạng chặt chém du khách.
Việt Nam luôn được biết đến là điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn trong mắt du khách.
Thế nhưng có thể thấy những vấn nạn chặt chém du khách tuy chỉ là hiện tượng đơn lẻ.
Xuất phát từ một số cá nhân vì ham mê lợi nhuận.
Nhưng nếu không khắc phục kịp thời, hành động này về lâu dài sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành du lịch.
tối ngày hai mươi bốn tháng ba vừa qua công an quận hoàn kỳ đã đặt bản đồ cho các dịch vụ này
Hoàn Kiếm, Hà Nội đã lập biên bản xử lý người phụ nữ bán hàng rong có hành vi chặt chém du khách nước ngoài.
Tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm. Cụ thể, theo phản ánh của người dân, có hai du khách nước ngoài hỏi mua bánh rán.
Ban đầu, người phụ nữ hét giá 100.000 đồng cho ba chiếc bánh rán.
Khi thấy khách nước ngoài chê đắt và đòi trả lại, người phụ nữ bán hàng rong lấy giá 50.000 đồng.
Trước đó, ngày 15 tháng 3, mạng xã hội cũng đã lan truyền clip du khách nước ngoài mua táo.
Tại một gánh hàng rong trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội thì suýt bị chặt chém 200.000 đồng cho một túi táo nhỏ. Khi mà nó có những cái việc được chia sẻ như vậy và thực tế nó cũng có xảy ra thì mọi người, khách du lịch ví dụ ngoại tỉnh đến với một cái địa phương khác hoặc là khách nước ngoài đến với Việt Nam thì có cái tâm thế là dè chừng hơn hoặc là cẩn thận hơn, tức là không.

Thời gian qua, ngành du lịch đã nhận được rất nhiều phản hồi từ du khách về chất lượng dịch vụ.
Nhiều cá nhân, đơn vị kinh doanh làm ăn chộp giật và chặt chém.
Hệ lụy của vấn đề này sẽ dẫn đến việc một bộ phận du khách nước ngoài và du khách trong nước.
Một đi không trở lại với những điểm đến du lịch thường xuyên xảy ra vấn nạn chặt chém.
Thỉnh thoảng tôi cũng thấy có ai đó tới và ngỏ ý muốn làm sạch đôi giày của tôi.
Họ sẽ mang đôi giày của tôi đi và làm gì đó với nó trước khi tôi kịp biết về giá cả.
Thường thì tôi không muốn họ đánh giày cho mình, nhưng đôi khi họ cứ túm lấy đôi giày của tôi và mang đi.
Nhưng nó thực sự không phải là vấn đề nghiêm trọng và cũng không phá hỏng điều gì cả.
Thực tế cũng đã chứng minh là có rất nhiều địa phương, ví dụ như Hội An, đã xử lý rất tốt nạn chặt chém du khách.
Để đổi lại, Hội An luôn là một điểm đến an toàn, thân thiện và là sự lựa chọn quay trở lại hàng đầu của không chỉ khách quốc tế.
Để làm được điều đó, theo bà Lê Thanh Thảo, một phần nguyên nhân đến từ sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Chủ tịch Hội An trước này, hoặc là sau này thì làm tỉnh Quảng Nam hay là Đà Nẵng.
Có những cái chia sẻ trên thông điệp truyền thông đại chúng luôn là số hotline của tôi đây, cá nhân tôi đây.
Nếu như có bất kể vấn đề gì xảy ra thì tôi sẵn sàng sẽ giải quyết tại chỗ.
Thì khi mà người đứng đầu họ đã đưa ra những thông điệp mạnh mẽ như thế thì đương nhiên là cái người địa phương.
Hoặc là người từ nơi khác đến kinh doanh tại địa phương thì họ cũng sẽ phải có cái sự dè chừng.
Nếu như mà cứ chỉ hô hào chung chung nhưng mà đến lúc cần không biết gọi ai.
Thì cái câu chuyện hô hào đấy nó cũng chỉ dừng lại ở cái việc là biện pháp thôi, không phải là cái hình thức thực hiện.
Về phía khách du lịch.
về phía khách du lịch
Nhưng chúng ta cũng nên học cách tự bảo vệ bản thân để tránh việc mình trở thành nạn nhân của hành vi chặt chém.
Khi bước vào nhà hàng, quán ăn hoặc một địa điểm ăn uống nào đó, chúng ta cần phải hỏi giá cả rõ ràng.
Thậm chí nên buộc đại diện chủ quán báo giá bằng giấy tờ để làm bằng chứng, tránh tình trạng sử dụng rồi mới khiếu nại.
Điều đó cũng trở nên có ý nghĩa khi chúng ta chuẩn bị bước vào mùa cao điểm du lịch hè sắp tới.
điều đó cũng trở nên có ý nghĩa khi chúng ta chuẩn bị bước vào mùa cao điểm du lịch hè sắp tới
điều đó cũng trở nên có ý nghĩa khi chúng ta chuẩn bị bước vào mùa cao điểm du lịch hè sắp tới
Trái phiếu IG lô 1, lô 2, trái phiếu Edu Infra, trái phiếu hợp đồng hợp tác kinh doanh. Tổng cục Hải quan vừa ban hành kế hoạch thực hiện đồng bộ, quyết liệt các giải pháp tạo thuận lợi thương mại.
Nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước, chống thất thu trong triển khai nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Năm 2024, Tổng cục Hải quan đối mặt với mục tiêu quan trọng, thu ngân sách nhà nước 375.000 tỷ đồng.
Dự toán này được lập trên cơ sở tăng trưởng GDP dự kiến 6 đến 6,5% và giá dầu thô 70 đô la Mỹ một thùng.
Trong tinh thần của kế hoạch chuyển đổi số.
Đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030, ngành hải quan đặt ra hàng loạt nhiệm vụ cụ thể.
Như triển khai cơ chế một cửa quốc gia và ASEAN, mở rộng cổng thông tin một cửa quốc gia.
Và kết nối cơ chế một cửa ASEAN.
Các đơn vị trong ngành hải quan được yêu cầu tập trung nguồn lực để thực hiện các biện pháp.
Như kiểm tra chặt chẽ về số lượng, trọng lượng, chủng loại và giá trị hàng hóa.
Cũng như áp dụng mã số và mức thuế, kiểm soát nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Cơ quan hải quan cũng cần thực hiện chính sách miễn giảm, hoàn thuế.
Và tăng cường giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu, phương tiện vận tải.
Trong tháng 1 năm 2024, ngành hải quan đã ghi nhận 30.648 tỷ đồng thu ngân sách nhà nước.
Đạt 8,2% so với dự toán, tăng 13,2% so với cùng kỳ năm trước.
Triển lãm quốc tế về vật dụng chăm sóc thú cưng Tp hcm.
Năm 2024 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm quận 7, tp hcm.
Mở cửa miễn phí cho khách tham quan và đã thu hút hàng ngàn người đến tham quan tìm hiểu.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành công nghệ, sản phẩm, dịch vụ chăm sóc thú cưng.
Tại triển lãm, hơn 200 đơn vị trưng bày đến từ 12 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nổi bật trong đó như Hàn Quốc, Thái Lan, Đài Loan, Trung Quốc, Đức, Mỹ.
Sẽ giới thiệu tới khách tham quan những công nghệ và dịch vụ chăm sóc thú cưng mới nhất, tiên tiến nhất.
Đã thu hút hơn 6.000 lượt khách tham quan thương mại.
Đây là triển lãm mang tới cho khách tham quan một cái nhìn toàn diện về chuỗi cung ứng.
Các sản phẩm dành cho thú cưng, từ nguyên liệu thô, các kỹ thuật chế biến và sản xuất mới nhất.
Cho đến các giải pháp đóng gói và sản phẩm cuối cùng.
Cái dòng sản phẩm thức ăn đến Việt Nam để giới thiệu đến các bạn, các hãng tiêu dùng. Bên em chuyên về cho chó và cho mèo, chuyên chăm sóc đặc biệt về các chức năng cho bé để cải thiện các chức năng cho bé, vấn đề về tiêu hóa, vấn đề về đường ruột, vấn đề về tiết niệu.
Hiện tại thì bên em đang có những cái sản phẩm như là những dòng ba lô dành cho thú cưng, do chó mèo nè.
Và các cái dòng nhà gỗ dành cho thú cưng.
Bên em vừa có chuẩn bị về cái khâu sản xuất hiện tại trực tiếp tại Việt Nam nè.
Và các nguyên vật liệu sẽ chọn lọc kỹ từ những thị trường như Hàn Quốc nè.
Để nhập khẩu về Việt Nam để cho ra những sản phẩm chất lượng nhất.
Và an toàn nhất dành cho các bé tại Việt Nam.
Các đơn vị tham gia trưng bày đã giới thiệu hàng ngàn sản phẩm và dịch vụ liên quan đến thú cưng.
Từ thực phẩm, đồ chơi, thời trang đến dịch vụ y tế và chăm sóc thú cưng.
Bên cạnh đó, các gian hàng cũng giới thiệu nhiều loại nguyên liệu, vật tư, máy móc, công nghệ sản xuất sản phẩm thú cưng.
Đến triển lãm, khách tham quan còn được giới thiệu các dịch vụ khách sạn cho thú cưng.
Hóa mỹ phẩm đặc biệt cho thú cưng.
Mình thấy cái buổi hôm nay rất là thú vị, có rất là nhiều cái sản phẩm dành cho thú cưng.
Và mình cũng đã tìm được cũng rất là nhiều cái nguồn hàng để phục vụ cho kinh doanh của mình.
Mình thì đang kinh doanh chuyên về mèo, chuyên cái dòng sản phẩm về mèo.
Thì mình thấy có quá nhiều lựa chọn và mình cũng đang rất là phân vân để mà lựa chọn được cái nguồn hàng.
Mình thấy là rất đa dạng.
Em cảm thấy kiểu có nhiều mặt hàng ở trong đây và những sản phẩm nó mới lạ hơn.
So với những mặt hàng đã có ở trên market của Việt Nam.
Theo ghi nhận, ngành công nghiệp thú cưng toàn cầu vẫn tăng trưởng kép ngoạn mục từ 18 đến 20%.
Năm 2022, thị trường sản phẩm tiêu dùng cho vật nuôi trong gia đình có tổng giá trị toàn cầu 261 tỷ đô la Mỹ.
Con số này được ước tính có thể vượt mức 350 tỷ đô la Mỹ trước năm 2030.
Với tốc độ tăng trưởng hàng đầu hiện thuộc về khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Đối với việc tổ chức triển lãm quốc tế về chăm sóc thú cưng sẽ góp phần khơi mở.
Và thúc đẩy sự phát triển của ngành công nghiệp thú cưng ở Việt Nam.
Đưa ngành thú cưng trở thành ngành kinh tế có giá trị.
Tạo thêm nhiều việc làm mới dành cho những người yêu thích động vật.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị triển khai quy hoạch và xúc tiến đầu tư.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Và các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh thành phía Nam và hơn 500 đại biểu đại diện cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy Phạm Viết Thanh cho biết.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng, là cửa ngõ hướng.
Ra Biển Đông của vùng Đông Nam Bộ và cả nước.
Với điều kiện tự nhiên thuận lợi, người dân mến khách và lực lượng lao động có chất lượng.
Tỉnh cũng đã được đầu tư hàng loạt các dự án hạ tầng đồng bộ với quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Đây là điều kiện thuận lợi để biến vùng Đông Nam Bộ và Bà Rịa Vũng Tàu.
Trở thành nơi hội tụ đầy đủ các điều kiện để biến tiềm năng thành các cơ hội mới. Ở đây trong phần chữ tôi thấy tôi
Trong lĩnh vực công nghiệp, cảng biển, logistics, du lịch đô thị, dịch vụ chất lượng cao.
Tính đến nay, trên địa bàn tỉnh đã thu hút đầu tư nước ngoài FDI với tổng vốn hơn 33 tỷ đô la Mỹ.
Và vốn đầu tư trong nước đạt 400.000 tỷ đồng.
Quy hoạch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được chính phủ phê duyệt lần này xác định rõ mục tiêu.
Đến năm 2030, Bà Rịa Vũng Tàu trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Với GRDP bình quân đầu người từ 18.000 đến 18.500 đô la Mỹ.
Phát triển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thành trung tâm kinh tế biển.
Trung tâm dịch vụ hàng hải của quốc gia và khu vực Đông Nam Á.
Trung tâm du lịch chất lượng cao đẳng cấp quốc tế.
và là một trong những trung tâm công nghiệp lớn nhất của vùng Đông Nam Bộ.
Đến năm 2050 đạt mục tiêu phát thải ròng bằng không.
Net Zero theo cam kết của chính phủ Việt Nam tại Hội nghị quốc tế về biến đổi khí hậu COP26.
Đây là thời điểm tiếp tục cụ thể hóa quan điểm của Đảng về việc luôn đặt con người.
Vào vị trí trung tâm của sự phát triển, phát triển hài hòa với thiên nhiên.
Phát huy tối đa sức mạnh nội lực, khai thác hiệu quả sức mạnh ngoại lực.
Nâng cao chỉ số hạnh phúc của nhân dân là mục đích cuối cùng của sự phát triển.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai được giao là cơ quan có thẩm quyền.
Triển khai đầu tư dự án cảng hàng không Biên Hòa theo phương thức đối tác công tư.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký văn bản về việc đầu tư cảng hàng không Biên Hòa.
Theo phương thức đối tác công tư PPP.
Theo đó, Phó Thủ tướng đồng ý giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai là cơ quan có thẩm quyền.
Triển khai đầu tư dự án cảng hàng không Biên Hòa theo phương thức đối tác công tư.
Như đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Giao thông Vận tải và ý kiến của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ là Bộ Quốc phòng, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan liên quan phối hợp hỗ trợ Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình triển khai dự án.
Sân bay Biên Hòa cách cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khoảng 25 km về phía đông bắc.
Cách vị trí cảng hàng không quốc tế Long Thành khoảng 32 km về phía tây bắc.
Đây đang là sân bay quân sự cấp 1 với hai đường cất hạ cánh, kết cấu bằng bê tông xi măng.
Kích thước 3.050 m x 45 m.
Diện tích sân bay Biên Hòa khoảng 967 hectare, có khả năng bố trí khoảng 50 hectare để quy hoạch khu hàng không dân dụng.
Nhằm giúp công chúng hiểu hơn về gốm cổ, cũng là hiểu biết thêm về các giá trị văn hóa lịch sử của dân tộc.
Những năm qua, trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thường xuyên diễn ra các hoạt động triển lãm gốm sứ.
Thu hút đông đảo người dân và du khách tham quan chiêm ngưỡng.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin kinh tế.
Phương Nam ngày hôm nay. Triển lãm gốm sứ cổ có chủ đề Long Phụng Hòa Viên.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu tổ chức tại nhà truyền thống cách mạng Vũng Tàu.
Triển lãm thu hút 7 nhà sưu tầm trong và ngoài thành phố.
Tham gia trưng bày hơn 50 tác phẩm gốm sứ có niên đại 2.500 tuổi.
Hay những cổ vật từ thế kỷ 11 cho đến thế kỷ 16.
Không gian trưng bày rất là khoa học và ấm cúng.
Làm cho người xem.
Và người yêu cái gốm sứ đến cảm thấy có một cái nơi để chiêm ngưỡng.
Đồng thời là đến là cảm nhận cái nét đẹp văn hóa truyền thống cũng như là nét đẹp về gốm sứ.
Khu trưng bày Nam Bộ xưa tọa lạc tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Đi vào hoạt động đầu năm nay, do bốn thành viên có chung niềm đam mê gốm cổ đồng sáng lập.
Với diện tích khoảng 1.000 m2, khu trưng bày này có hơn 1.000 sản phẩm gốm Nam Bộ.
Niên đại từ thế kỷ 15 cho đến thế kỷ 19.
Bên cạnh các sản phẩm đời thường, khu trưng bày còn có nhiều sản phẩm giá trị cao.
Như quần thể tiểu tượng, bức phù điêu, bình rượu quý tạo điểm nhấn.
Nam Bộ xưa là điểm đến tập hợp của các nhà sưu tập.
Là thành viên của Trung tâm UNESCO nghiên cứu bảo tồn cổ vật Việt Nam.
Đã rất nhiều tâm huyết và công sức để mà có được những cái sản phẩm.
Về gốm đặc trưng cho Nam Bộ.
Sân chơi để mà kết nối giữa người đam mê với nhau và mang cái sản phẩm của mình đang sưu tầm.
Đang chơi đến với công chúng.
Gốm sứ phản ánh đầy đủ tâm thức, mỹ cảm, thẩm mỹ, quan niệm về cái đẹp của con người.
Gắn liền với các giai đoạn lịch sử, văn hóa của mỗi quốc gia vùng đất.
Trong 2 năm qua, Bảo tàng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp tổ chức nhiều triển lãm chuyên đề về gốm.
Qua đó giới thiệu đến công chúng gần 500 cổ vật gốm đặc sắc có giá trị mỹ thuật cao.
Đại diện cho các thời đại, thời kỳ văn hóa.
Đây đều là những hoạt động ý nghĩa giúp công chúng hiểu hơn về nghệ thuật gốm sứ.
Cũng là lịch sử văn hóa truyền thống của dân tộc và của vùng đất Bà Rịa Vũng Tàu.